Sáng ngày hôm nay mùng 8 tháng 7, thí sinh cả nước bước vào buổi thi tốt nghiệp trung học phổ thông thứ ba.
Với các môn thi tổ hợp khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.
Mỗi thí sinh được chọn dự thi một trong hai bài thi này.
Số liệu thống kê của Bộ Giáo dục Đào tạo cho thấy có 343.564 thí sinh đăng ký bài thi khoa học tự nhiên.
Với các phân môn vật lý, hóa học, sinh học chiếm 33,85%. 541.770.
Thí sinh chọn bài thi khoa học xã hội với các phân môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân chiếm 53.
Thí sinh có 150 phút để hoàn thành bài thi tổ hợp.
Mỗi môn thành phần trong bài thi tổ hợp được quy định làm trong 50 phút.
Thí sinh là học sinh lớp 12 năm học này sẽ phải hoàn thành bài thi tổ hợp gồm đầy đủ 3 môn thành phần.
Các bài thi tổ hợp đều thi theo hình thức trắc nghiệm khách quan.
Vào 14 h 30 phút chiều nay, thí sinh sẽ làm bài thi ngoại ngữ, môn thi cuối cùng của kỳ thi.
thí sinh sẽ làm bài thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi một đợt một
Với thời gian làm bài 60 phút, các thí sinh thuộc nhóm đối tượng F0, F1, F2 ở vùng phong tỏa hoặc cách ly xã hội.
Không thể tham dự kỳ thi đợt 1 do bị ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Thời gian cụ thể sẽ được Bộ Giáo dục Đào tạo công bố sau.
Tối ngày hôm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Yên đã ra quyết định hủy hai điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2021.
Ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tỉnh Đồng Tháp dừng một điểm thi vì liên quan đến dịch COVID-19.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Yên, có 151 thí sinh và 15 cán bộ làm công tác thi nghi bị mắc COVID-19.
Trong đó điểm thi trường Trung học cơ sở Trần Hưng Đạo có 100 thí sinh, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai 39 thí sinh.
Trường Trung học cơ sở Trường Trinh 6 thí sinh, trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi 3 thí sinh và 3 điểm thi khác mỗi điểm có một thí sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Yên đã ra quyết định hủy hai điểm thi tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai.
Và trường Trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, đồng thời thu nhận toàn bộ đề thi, hồ sơ thi tại hai điểm thi nêu trên.
Về bàn giao lại cho ban in sao để thi để bảo quản theo chế độ mật đúng quy định.
Đối với thí sinh có kết quả xét nghiệm nghi mắc COVID-19, các thí sinh này sẽ tham dự kỳ thi đợt 2.
Còn tại Đồng Tháp thì tối ngày hôm qua, Ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tỉnh đã dừng điểm thi trường Trung học phổ thông Lấp Vò 3.
Kể từ 0 giờ ngày hôm nay mùng 8 tháng 7, có 257 thí sinh dự thi.
Sau khi phát hiện có thí sinh dương tính qua test nhanh, bài thi môn văn và môn toán mà các thí sinh đã làm trong ngày 7 tháng 7.
Sẽ được niêm phong và khử khuẩn.
Bộ Y tế cho biết tính từ 19 h 30 phút ngày bảy tháng 7 đến 6 h ngày 8 tháng 7.
Việt Nam có 314 ca mắc COVID-19 mới ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh là 234 ca, Bình Dương 80 ca.
Trong đó 264 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam có tổng cộng là 21.494 ca ghi nhận trong nước và 1.891 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 19.924 ca.
Số ca tử vong là 102 ca.
Số ca điều trị khỏi là 8.557 ca.
Có 13 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Trước những diễn biến khó lường của dịch, đặc biệt là sau khi phát sinh các ổ dịch mới.
Thành phố Hà Nội tiếp tục siết chặt các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ đạo của Trung ương và thành phố.
Không tụ tập quá 10 người ngoài trụ sở cơ quan, trường học, bệnh viện, nơi công cộng.
Thành phố đánh giá hiện nay nguy cơ lây lan dịch bệnh quay trở lại cộng đồng là rất cao.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành đoàn thể thành phố.
Chủ tịch ubnd các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn trên địa bàn.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương trong việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Tăng cường tuyên truyền nhắc nhở, kiểm tra xử phạt, yêu cầu người dân thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ đạo của Trung ương và thành phố, không tụ tập quá 10 người ngoài trụ sở cơ quan, trường học.
Bệnh viện, nơi công cộng, các cơ sở dịch vụ, nhà hàng ăn uống trong nhà thực hiện nghiêm các quy định.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Sau 4 lần kéo dài các biện pháp giãn cách xã hội để phòng chống dịch COVID-19.
Thì ngày hôm nay thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức áp dụng chỉ thị số 16 trong vòng nửa tháng kể từ 0 giờ ngày 9 tháng 7.
Còn từ 0 giờ sáng nay thì tỉnh Quảng Ngãi cũng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Tại 6 địa phương sau khi ghi nhận nhiều ca mắc mới, nguy cơ cao lây lan trong cộng đồng.
Theo báo cáo của Sở Y tế Quảng Ngãi thì từ ngày 26 tháng 6 đến nay, toàn tỉnh ghi nhận 142 ca mắc COVID-19.
Trong đó 133 ca ở vùng tâm dịch thị xã Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi có 2 ca, huyện Ba Tơ có 1 ca.
Huyện Tư Nghĩa 2 ca, huyện Bình Sơn 1 ca và ba lái xe ngoại tỉnh được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 khi đến địa bàn tỉnh.
Ngành y tế Quảng Ngãi nhận định dịch COVID-19 tại địa phương đang diễn biến hết sức phức tạp.
Qua sàng lọc nhanh, ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Chủ tịch tỉnh yêu cầu từ 0 giờ hôm nay, ngày 8 tháng 7, thị xã Đức Phổ, thành phố Quảng Ngãi, huyện Ba Tơ.
Bình Sơn và Tư Nghĩa áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Các địa phương còn lại trong tỉnh giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Trong khi đó tại Khánh Hòa, tính đến ngày 7 tháng 7, cả tỉnh đã ghi nhận 97 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2 trong cộng đồng kể từ khi phát hiện ca đầu tiên vào ngày 23 tháng 6.
Tỉnh Khánh Hòa quyết định thành lập thêm hai bệnh viện dã chiến với quy mô 100 giường bệnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa quyết định thành lập thêm hai bệnh viện dã chiến.
Tại Bệnh viện Gia Liễu và Bệnh viện Lao và Bệnh phổi tỉnh tại phường Vĩnh Hải.
Thành phố Nha Trang, quy mô mỗi nơi 100 giường bệnh.
Trước đó, tỉnh cũng đã lập một bệnh viện dã chiến tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Thuộc huyện Diên Khánh với quy mô 100 giường bệnh.
Cũng trong ngày 7 tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa phát công điện khẩn.
Về việc tiếp tục triển khai một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong đó, thành phố Nha Trang, huyện Vạn Ninh được đánh giá mức độ nguy cơ cao.
Thị xã Ninh Hòa được đánh giá mức độ nguy cơ rất cao.
Với 15 trong tổng số 27 xã phường đã có ca mắc covid mười chín.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an Quảng Nam.
Vừa triệt xóa thành công đường dây hoạt động phạm tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet quy mô lớn.
Đây là chiến công đầu tiên của lực lượng phòng an ninh mạng công an Quảng Nam.
Chỉ sau 2 ngày thành lập đơn vị.
Ngày 6 tháng 7, Phòng An ninh mạng đã phối hợp với Công an huyện Duy Xuyên.
Và các đơn vị nghiệp vụ tổ chức triệt xóa đường dây hoạt động phạm tội.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Thắng thua bằng tiền, bắt 6 đối tượng liên quan gồm Huỳnh Trọng Lễ, Vũ Quốc Khương.
Nguyễn Trần Mạnh Quốc, Nguyễn Ngọc Tuấn, Đoàn Ngọc Yên cùng chú thị trấn Nam Phước.
Huyện Duy Xuyên và Nguyễn Anh, chú quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Trong đó, Lễ là đối tượng cầm đầu đường dây.
Qua điều tra ban đầu xác định, Huỳnh Ngọc Lễ sử dụng mạng internet.
Chia tài khoản thành 6 tài khoản agen, 32 tài khoản member để giao cho nhiều người đánh bạc.
Với Lễ dưới hình thức cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Dựa vào các trận bóng trong vòng chung kết giải vô địch các quốc gia châu Âu Euro.
Hoạt động của các đối tượng đều thực hiện trên không gian mạng với thủ đoạn rất tinh vi.
Nên việc đấu tranh triệt phá gây không ít khó khăn cho lực lượng điều tra.
Mặc dù đơn vị mới thành lập, nhưng với quyết tâm cao, cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Đã ngày đêm sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, theo sát, nắm bắt quy luật hoạt động.
Của các đối tượng để phá án.
Trong thời điểm hiện tại, các trận đấu và chung kết giải vô địch các quốc gia châu Âu.
Đang gay cấn nên các đối tượng sẽ tăng cường đánh bạc với hình thức cá độ qua các trận đấu.
Vì vậy, lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Sẽ tiếp tục chủ động nắm tình hình, đấu tranh mạnh với hoạt động các đối tượng trên lĩnh vực này.
Từ ngày 17 tháng 6 năm 2021.
Đến khi bị bắt, người chơi cá cược tổng cộng 4.350 lượt với tổng số tiền tổ chức đánh bạc.
Thể hiện trong tài khoản là 1.174.998 đô, quy ước 1 đô bằng 50.000 đồng.
Tổng số tiền tổ chức cá cược là trên 50 tỷ đồng.
Qua đó, Lễ thắng được số tiền 1,1 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ với 1.350 trang tài liệu được trích xuất từ dữ liệu tài khoản đối tượng sử dụng.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc, 247 triệu đồng, 7 điện thoại di động, 3 máy tính xách tay.
Một máy tính bảng, ba reuters mạng internet và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Một đường dây chuyên hoạt động cho vay lãi nặng tại Hà Nội vừa bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đấu tranh triệt phá.
Ba đối tượng trong đường dây đã bị cơ quan công an bắt giữ và khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng.
Cơ quan công an xác định Trần Trung tức Trung Chọc là đối tượng có hai tiền sự và một tiền án.
Từ năm 2018, Trung đã cầm đầu tập hợp đàn em là những đối tượng.
Có nhiều tiền án tiền sự để hoạt động cho vay với lãi suất cao trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhóm của Trung chủ yếu cho khách hàng vay với hai hình thức.
Vay lãi ngày từ 3.000 đến 10.000 đồng một triệu một ngày, tương ứng lãi suất phải trả là 108 đến 360.
Hình thức thứ hai là vay bốc họ với mức lãi suất tương đương là 120% một năm.
Các đối tượng trong ổ nhóm đều hoạt động theo sự phân công vai trò rõ ràng.
Khi khách hàng đến hạn mà chưa trả, Trung Chọc chỉ đạo đàn em đến tận nhà chửi bới, gây sức ép.
Hoặc ngồi chây ì đến khi nào khách trả tiền mới chịu về.
Theo từng nhiệm vụ, Trung trả công cho đàn em từ 10 đến 30 triệu đồng mỗi tháng.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 13 đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng.
Cục Cảnh sát hình sự đề nghị những người đã vay tiền của đường dây do Trần Trung cầm đầu.
Liên hệ ngay với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thông qua điều tra viên Nguyễn Ngọc Sơn.

0938 268 007. Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng giết người tại thôn Mỹ Long Tây, xã Bình Minh, huyện Bình Sơn.
Đối tượng là Võ Văn Kính. Chiều ngày 6 tháng 7, sau bữa nhậu, Nguyễn Thiện điện thoại rủ Kính đi nhậu và chơi bia.
Quá trình gọi điện thoại, cả hai xảy ra mâu thuẫn, Thiện đã đến nhà Kính để nói chuyện.
Tại đây trong lúc xô xát, Kính đâm dao vào nách trái làm Thiện tử vong tại chỗ.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã khống chế bắt giữ đối tượng Võ.
Kính thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ 15 ngày.
Trên địa bàn thành phố từ giờ ngày 9 tháng 7 năm 2024.
Và đó là thông tin trong buổi họp ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Tối ngày hôm qua, ngày 7 tháng 7, đồng thời là yêu cầu các quận huyện tăng cường kiểm tra thường xuyên.
Đối với các biện pháp phòng chống dịch đã triển khai.
Từ ngày 27 tháng 4 đến 18 h ngày 6 tháng 7, thành phố ghi nhận.
Ca nhiễm trong cộng đồng được Bộ Y tế công bố, trong đó có 45 bệnh nhân tử vong.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp, thành phố đã kết hợp hài hòa giữa phòng ngự và tấn công.
Đẩy mạnh công tác lấy mẫu xét nghiệm có trọng tâm, trọng điểm, đặc biệt là các địa phương.
Có nguy cơ rất cao, triển khai tiêm vaccine cho người dân với chiến dịch vaccine thần tốc.
Tuy nhiên, do tính chất phức tạp của chủng Delta, tình hình vẫn khó kiểm soát.
Để nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh, thành phố xác định cần phải làm quyết liệt hơn nữa.
Và xem đây là cuộc chiến thực sự, phải chấp nhận hy sinh lợi ích ngắn hạn để đảm bảo cho sự phát triển.
Dài hạn, nâng cao một mức nữa trong công tác phòng chống dịch bệnh, đó là áp dụng chỉ thị 16.
Của Thủ tướng Chính phủ 15 ngày trên địa bàn thành phố từ 0.

Quãng thời gian 15 ngày áp dụng chỉ thị 16 là thời điểm thành phố tận dụng để triển khai quyết liệt.
Siết chặt các giải pháp phòng chống dịch nhằm đạt kết quả cao nhất.
Dù vậy, người dân vẫn có thể ra khỏi nhà trong trường hợp cần thiết, mua thực phẩm, thuốc men.
Thực hiện công vụ với năng lực dự trữ và cung ứng các hệ thống phân phối, các doanh nghiệp bình ổn thị trường.
Thành phố đủ lượng hàng cung ứng và các điểm bán phân phối hàng hóa, đảm bảo duy trì ổn định đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Bên cạnh đó, siết chặt công tác kiểm tra, thực hiện nghiêm quy định giãn cách xã hội trên địa bàn thành phố.

Trung tâm điều phối xét nghiệm của thành phố và trung tâm chỉ huy chống dịch đặt tại trụ sở Ủy ban Nhân dân thành phố.
Mặc dù số ca nhiễm tăng nhanh, tuy nhiên người đứng đầu Ủy ban Nhân dân thành phố khẳng định.
Nguồn lực thành phố vẫn đảm bảo và sẵn sàng cho mọi tình huống dịch bệnh.
Cũng như đảm bảo lượng hàng hóa phong phú dồi dào tại các siêu thị, chợ truyền thống.
Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị người dân phát huy tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ.
Mỗi gia đình, tổ dân phố, khu phố là một pháo đài chống dịch.
Đồng thời ủng hộ, cảm thông khi thành phố áp dụng các biện pháp giãn cách, cách ly trên diện rộng.
Để kiểm soát, khống chế dịch bệnh theo chỉ thị số 16 từ giờ ngày 9 tháng 7 năm 2021.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 là địa bàn cửa ngõ từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Tây và ngược lại.
Và những ngày qua thì các chốt kiểm soát y tế trên địa bàn thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Các lực lượng đã thực hiện tốt chế độ trực 24 trên 24 nhằm kiểm soát dịch bệnh chặt chẽ.
Kịp thời ngăn chặn dịch Covid-19 xâm nhập vào địa bàn.
Tại chốt kiểm dịch ngay đường dẫn cao tốc vào trung tâm của thành phố Tân An.
Có lượng người và phương tiện qua lại đông giữa các huyện Đồng Tháp 10 và các tỉnh lân cận.
Theo ghi nhận cho thấy, hầu hết người dân khi qua các chốt kiểm soát đều có ý thức hợp tác.
Với cán bộ y tế, đo thân nhiệt, chia sẻ đầy đủ chính xác thông tin lịch trình đi lại.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông túc trực đảm bảo trật tự giao thông.
Không để xảy ra tình trạng ủng tắc.
Hiện trên địa bàn thành phố Tân An có 3 chốt kiểm tra dịch Covid 19.
Tại phường Khánh Hậu và xã Lợi Bình Nhơn.
Mỗi chốt tùy vào số lượng người qua lại sẽ có lực lượng trực từ 5 đến 7 người.
Lực lượng tại các chốt tăng cường tuyên truyền vận động để người dân hiểu.
Và chấp hành tốt các quy định đã khuyến cáo. Chúng tôi bố trí tối đa lực lượng để triển khai và rà soát phương tiện ra vào, nhất là.
Tiền Giang vào địa bàn xã Lợi Bình Nhơn. Trong đó lực lượng chốt đặc biệt là hướng dẫn người dân khai báo y tế.
Để làm căn cứ cho công tác phòng chống dịch để thuận tiện nhanh chóng.
Việc khai báo y tế điện tử cũng như được áp dụng tại chốt.
Hiện nay trên địa bàn xã Lợi Bình Nhơn thì có lập hai cái chốt của thành phố.
Một là cái chốt ở nút giao cao tốc.
Chốt này có cái nhiệm vụ là truy vết các trường hợp khai báo y tế.
Từ trên cao tốc xuống để trước khi vào trong thành phố Tân An.
Sẽ được.
Khai báo y tế và kiểm soát, và cái chốt thứ hai là được lập.
Ở trong đường Bình An A, ngay vị trí cầu Rạch Gốc.
Cái chốt này thì chủ yếu là bà con công nhân đi từ phía bên Tiền Giang.
Qua các khu cụm công nghiệp trên địa bàn của xã.
Ngoài ra hiện nay trên địa bàn xã cũng có một cái khu cách ly.
Trong khu vực này thì cũng lập được 3 cái chốt để kiểm soát phòng chống dịch.
Đến giờ phút này thì các cái chốt này hoạt động bình thường.
Và bà con ở trong khu cách ly cũng chấp hành tốt các công tác phòng chống dịch.
Và đến giờ phút này thì cũng chưa có cái xuất hiện ca F0 nào.
Tình hình dịch bệnh của trên địa bàn xã Lợi Bình Nhơn.
Trước diễn biến phức tạp khó lường của dịch bệnh covid mười chín.
Đặc biệt là trong bối cảnh các tỉnh và thành phố lân cận.
Có số ca mắc nhiều tăng liên tục.
Vì vậy, việc kiểm soát chặt chẽ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tại tất cả các cửa ngõ ra vào thành phố Tân An là rất cần thiết.
Để đảm bảo giữ vững được địa bàn an toàn.
Bảo vệ sức khỏe cho nhân dân.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh nhiều lần thực hiện giãn cách xã hội.
Để phòng chống dịch bệnh Covid-19 dẫn đến lưu lượng phương tiện giảm.
Nên người tham gia giao thông chủ quan và vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tổ chức đua xe và gây ra những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Lưu lượng phương tiện giảm, đường xá thông thoáng hơn.
Và chính điều này lại gây nên tâm lý lơ là chủ quan.
Trong một bộ phận người dân, nhất là người đi xe máy.
Mới đây, mạng xã hội đăng tải một đoạn video clip.
Quay cảnh một số quái xế đã chặn đường Nguyễn Hữu Thọ.
Phường Tân Hưng, quận 7, tp hcm để tụ tập nẹt bô đua xe.
Nhiều người dân sinh sống ở tuyến đường này bị đánh thức.
Bởi tiếng bô xế độ của các quái xế.
Hầu hết mọi người đều lên án hành vi xem thường pháp luật của nhóm quái xế.
Nhất là đang trong thời điểm dịch Covid 19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Chính quyền tp hcm đang tiếp tục thực hiện các biện pháp siết chặt.
Và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm đang khẩn trương điều tra xác định các đối tượng.
Ra soát nhiều camera ở các tuyến đường để xác định danh tính.
Và truy xét các đối tượng này để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp hcm.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, trên địa bàn thành phố xảy ra gần 1.200 vụ.
Tai nạn giao thông đường bộ, làm chết hơn 300 người, bị thương hơn 700 người.
So với cùng kỳ giảm 169 vụ nhưng tăng 77 người chết, chiếm khoảng 33%.
Đã tổ chức kiểm tra và lập biên bản xử phạt trên 12.800 trường hợp vi phạm.
Trong đó, tình trạng người tham gia giao thông uống rượu bia vẫn diễn ra.
Đặc biệt từ 18 h hôm trước đến 5 h hôm sau.
Trong thời gian tới, cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục mở các đợt cao điểm.
Tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, tuyên truyền đến người dân thành phố.
Việc chấp hành nghiêm các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Nhằm hạn chế tối đa thương vong do tai nạn giao thông.
Nhằm xử lý và giáo dục răn đe những thanh thiếu niên có hành vi tụ tập đua xe.
Gây mất an ninh trật tự, ngày 7 tháng 7, Công an Long An vừa ra quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính 10 đối tượng là thanh thiếu niên có hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ.
Các đối tượng bị xứ phạt vi phạm hành chính gồm các hành vi.
Điều khiển xe thành đoàn gây cản trở giao thông đối với người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Điều khiển xe bằng một bánh đối với xe hai bánh, không có giấy phép lái xe.
Không mang theo giấy đăng ký xe, không có gương chiếu hậu, không đội mũ bảo hiểm cho người đi xe.
Mô tô xe máy khi điều khiển xe tham gia giao thông trên đường bộ, với mức phạt cảnh cáo và phạt tiền.
Thấp nhất từ 750.000 đồng đến 8.800.000 đồng.
Trước đó, trong lúc tuần tra trên tuyến đường Huỳnh Văn Nhất, Huỳnh Hữu Thống, phường 3.
Thành phố Tân An. Công an phường 3 thành phố Tân An phát hiện nhóm đối tượng trên.
Điều khiển xe thành đoàn rú ga nẹt bô chạy bằng một bánh đối với xe hai bánh.
Tiến hành kiểm tra hành chính và mời làm việc.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm nêu trên.
Kính thưa quý vị, một chiến dịch trên mạng xã hội cũng được khởi động.
Và lấy chủ đề là năng lượng tích cực cho thành phố yêu thương.
Những câu chuyện tử tế và ngôn từ động viên cũng như là hình ảnh nhiều năng lượng.
Sẽ đi kèm với các hashtag kỳ vọng tạo nên một làn sóng cổ động khi thành phố Hồ Chí Minh bước vào giai đoạn chống dịch mới quyết liệt và cam go hơn. Nhà văn.
Hóa Thanh niên, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cùng nhiều đơn vị truyền thông phát động chiến dịch trên mạng xã hội năng lượng tích cực cho thành phố yêu thương ngay thời điểm áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 trên phạm vi toàn thành phố. Mỗi cá nhân tham gia chiến dịch.
Cách chia sẻ những câu chuyện đẹp, cử chỉ tử tế xung quanh mình trong giai đoạn chống dịch. Ở mỗi bài viết đi kèm 4 hashtag để ban tổ chức có thể tổng hợp tạo thành sản phẩm bao quát. Chương trình năng lượng tích cực cho thành phố yêu thương không giới hạn nền tảng mạng xã hội.
Chỉ cần nội dung đúng tiêu chí.
Chiến dịch dự kiến có sự tham gia của 1.000 nhân vật của công chúng.
Thành công với nhiều lĩnh vực khác nhau.
Với hy vọng có thể đạt được số lượng lớn nhất có thể.
Những chia sẻ tích cực về cuộc chiến đẩy lùi Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết trong gần 6 tháng đầu năm 2000.
Tính đến 20 tháng 6, thì các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trên cả nước.
Đã tiếp nhận đăng kiểm định kỳ 1,8 triệu lượt xe ô tô.
Trong số này có hơn 171.000 lượt xe, hơn 9,4.
Không đạt tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Nguyên nhân không đạt chủ yếu do phương tiện có khiếm khuyết kỹ thuật.
Về hệ thống phanh, lái, gầm, trượt ngang, khí thải, lốp, đèn.
Cũng theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, hiện toàn quốc có 250 trung tâm.
Chi nhánh đăng kiểm đang được phép hoạt động, tăng 18 đơn vị so với năm 2022.
Các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới được nối mạng thiết bị kiểm định.
Quản lý bằng phần mềm quản lý kiểm định tự động.
Và được giám sát qua hệ thống giám sát camera ip.
Trường hợp các phương tiện có khiếm khuyết nghiêm trọng và chưa quay trở lại.
Được đưa trên phần mềm cảnh báo kiểm định để các đơn vị đăng kiểm chú ý.
Khi tiếp nhận đăng kiểm lần tiếp theo.
Dịch Covid-19 trên cả nước đang diễn biến nhanh và phức tạp.
Số ca mắc hàng ngày vẫn tăng cao ở một số địa phương.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu các sở ban ngành.
Và Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã tăng cường kiểm soát toàn bộ hoạt động vận tải.
Trong đó hạn chế tối đa hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Từ các vùng dịch về Hà Nội và ngược lại.
Danh sách này được công bố cập nhật trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Tổ chức hoạt động vận tải đi lại hợp lý đến các tỉnh, thành phố có dịch theo định hướng.
Đối với các tỉnh thành phố có dịch, nếu thay thế được bằng vận tải đường sắt.
Hoặc đường hàng không thì cho dừng hoạt động vận tải đường bộ.
Kiểm soát chặt chẽ hành khách đi các phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Gồm xe khách liên tỉnh, xe buýt, taxi, ô tô phục vụ du lịch trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu người dân hạn chế tối đa di chuyển.
Đến các vùng dịch và thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt các nhà ga, sân bay phải tăng cường tuyên truyền, giám sát.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định, tình hình, diễn biến dịch bệnh.
Tại các điểm đi và đến trước mỗi chuyến bay, chuyến tàu.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa ban hành công điện đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành.
Chủ động ứng phó với diễn biến mưa lớn, lũ quét, sạt lở, ngập úng.
Trong đó chỉ đạo thực hiện một số nội dung sau.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến, sẵn sàng phương án ứng phó với mưa lớn.
Lũ, lũ quét, sạt lở đất bằng mọi hình thức thông tin.
Kịp thời, đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân để chủ động phòng tránh.
Tổ chức kiểm tra rà soát nơi ở của người dân, sẵn sàng các phương án ứng phó.
Tránh bị động khi có tình huống thiên tai xảy ra, sẵn sàng các phương án để chủ động ứng phó.
Khi có tình huống, bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện tại chỗ để triển khai.
Các biện pháp đảm bảo an toàn cho nhân dân, đặc biệt là chuẩn bị điều kiện.
Cho việc sơ tán, di rời dân cư ở các khu vực có nguy cơ cao trong bối cảnh dịch bệnh covid 19.
Sẵn sàng phương án bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông.
Nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, sẵn sàng phương án vận hành công trình.
Tiêu úng khi có mưa lớn xảy ra, đề phòng ngập úng khu đô thị, vùng trũng thấp.
Đảm bảo hạn chế thấp nhất thiệt hại khi xảy ra mưa lớn, chỉ đạo huy động.
Lực lượng xung kích phòng chống thiên tai cơ sở triển khai kiểm tra, rà soát.
Những khu vực có nguy cơ cao, chỉ đạo kiểm tra, rà soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn.
Các hầm, lò khai thác khoáng sản, các hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ.
Hồ thủy lợi sung yếu, ao, hồ nhỏ của các hộ dân.